Bên cạnh London, người dân thành phố Manchester cũng tích cực đăng ký tiêm mũi 3.
Dù quy định tại Anh hiện nay chỉ yêu cầu đeo khẩu trang ở các địa điểm trong nhà hoặc trên các phương tiện công cộng.
Đa số người dân vẫn chủ động đeo để tự bảo vệ bản thân.
Khoảng 40% người trưởng thành ở Anh đã được tiêm mũi thứ ba.
Tuy vậy, để hoàn thành mục tiêu mà ông Johnson đề ra, nước này cần đạt tốc độ tiêm chủng gần 1 triệu liều mỗi ngày.
Khoảng 750 binh lính và hàng nghìn tình nguyện viên đang được huy động để hỗ trợ công tác tiêm chủng.
Trái ngược với cảnh tượng đông đúc ở các trung tâm tiêm chủng, đường phố tại London.
Trung tâm tài chính của thế giới khá vắng lặng dù Giáng sinh đã cận kề.
Chính phủ Anh nâng mức cảnh báo dịch lên một cấp độ từ ngày 12 tháng 12 và khuyến cáo người dân làm việc tại nhà khi có thể.
Cơ quan quản lý giao thông London cho biết lượng người di chuyển tại London vào giờ cao điểm sáng 13 tháng 12.
Giảm gần 20% so với tuần trước và giảm 46% so với thời kỳ trước đại dịch.
Kênh YouTube chính thức của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế được định vị là một kênh chuyên biệt về y tế, phản ánh toàn diện và cập nhật liên tục thông tin về các vấn đề, sự kiện ở trong nước và quốc tế.
Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.